Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vùng xoáy thấp trên cao đã dịch chuyển hẳn sang khu vực Thượng Lào.
Trong khi đó, dãy ngắp thấp Tây Bắc Đông Nam vẫn còn tồn tại với quá trình tiếp tục lấn về phía tây của khối không khí biển.
Trong sáng nay, mưa rông vẫn còn xảy ra ở khu vực Bắc Bộ, nhất là đối với khu vực phía Đông Bắc.
Tuy nhiên, đến trưa chiều nay trở đi, vùng hội tụ gió này suy yếu đi.
Dãy ngắp thấp Tây Bắc Đông Nam cũng hoạt động yếu dần nên mưa ở Bắc Bộ giảm và gián đoạn trong ngày.
Trời đôi lúc hứng nắng nhẹ nên nhiệt độ hôm nay sẽ phổ biến tăng nhẹ lên mức 28 ba mươi một độ đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ mức nhiệt sẽ là 29 cho đến 32 độ.
Sau đó từ đêm nay, vùng hội tụ gió yếu chỉ còn gây ra mưa rào rải rác và có nơi có rông ở khu vực Bắc Bộ.
Ngày mai 28 tháng 6, vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển trở lại và mở rộng hơn về phía đông.
Trên cao, khối không khí biển có cường độ ổn định, sau đó suy yếu rút dần hoàn lưu.
Do đó trong các ngày 28 và 29 tháng 6, ở Bắc Bộ sẽ có sự gia tăng nhiệt độ rõ rệt.
Riêng đối với ngày 29 tháng 6, ở vùng đồng bằng xảy ra nắng nóng với mức nhiệt là 35 cho đến 36 độ.
Trong hôm nay, khu vực Trung Bộ trời còn nhiều mây, có mưa rào vài nơi tại khu vực Bắc đến khu vực Trung Trung Bộ.
Nhưng lượng không nhiều, thời tiết lúc này sẽ mát mẻ hơn.
Đến trưa chiều trời đôi lúc có nắng gián đoạn và nhiệt độ sẽ tăng lên mức là ba mươi.
Trong một vài ngày tới, thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ không có nhiều sự biến động.
Trạng thái thời tiết chủ đạo vẫn là ngày trời nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, đêm có mưa rông ở một vài nơi.
Biên độ nhiệt độ tranh lệch giữa ngày và đêm ít thay đổi.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên sẽ khoảng 29 cho đến 32 độ. Trong khi đó, mức nhiệt tại Nam Bộ sẽ là từ.
trong hai ba ngày tới ở vùng biển huyện bắc bộ nơi có mưa rào rải rác và có nơi có rông đêm có mưa rông ở một vài nơi
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió thổi theo hướng Nam đến Tây Nam, mạnh dần lên mức cấp 3, cấp 4. Trời phổ biến vẫn là nắng giáo và tầm nhìn xa là trên 15 km.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa gió vẫn thổi nhẹ, mưa rông đôi lúc xuất hiện xen kẽ ở một vài nơi và độ cao sóng nhỏ.
Thời tiết biển ổn định, thuận lợi cho các hoạt động hàng hải diễn ra trên biển.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.